Trong các năm từ năm 2015 đến 2018, tình trạng vi phạm khai thác cát trái phép trên địa bàn tp Hồ Chí Minh.
Chủ yếu là tại vùng biển Cần Giờ ngày càng tăng đột biến.
Và trước diễn biến phức tạp này, UBND tp Hồ Chí Minh đã lập đề án phòng chống khai thác cát trái phép.
Quyết dẹp cho được tình trạng khai thác cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ và vùng giáp ranh giữa thành phố với các tỉnh.
Vùng biển Cần Giờ là vùng giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh.
Là địa bàn chủ yếu của việc khai thác cát trái phép, thường được gọi là cát tặc.
Nóng nhất chính là vùng biển Cần Giờ với gần 200 trường hợp khai thác, vận chuyển cát trái phép bị xử phạt trong 2 năm rưỡi qua.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm nay, Bộ đội Biên phòng thành phố và Công an thành phố đã bắt giữ gần 60 trường hợp khai thác cát lậu.
Nạn khai thác cát lậu không chỉ hủy hoại môi trường, góp phần gia tăng sạt lở.
Mà các đối tượng cát tặc còn đe dọa tính mạng người dân và lực lượng chức năng, làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng tôi đã tổ chức bắt giữ và xử lý nghiêm những cái vụ khai thác cát trái phép ở trên các sông rạch.
Đặc biệt là ở sông Đồng Tranh giáp với Đồng Nai, rồi ở tại cái khu vực Cồn Ngựa ngoài biển.
Mặc dù thành phố đã quyết liệt xử lý, nhưng tình trạng khai thác cát lậu vẫn gia tăng trong những năm qua.
Theo các cơ quan chức năng, phần lớn các phương tiện khai thác cát trái phép trên biển Cần Giờ.
Đều neo đậu tại Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu nên công tác kiểm soát xử lý gặp khó.
Cùng với việc cát tặc ngày càng tinh vi, lực lượng chức năng thiếu phương tiện.
Các quy định pháp luật còn chưa phù hợp thực tế nên việc xử lý nạn khai thác cát lậu còn nhiều hạn chế.
Chưa kể do nhu cầu cát xây dựng rất lớn của thành phố Hồ Chí Minh cũng khiến nạn cát tặc thêm nóng.
Trước nạn khai thác cát lậu diễn biến phức tạp, tháng 6 vừa qua.
Ubnd tp Hồ Chí Minh đã ban hành đề án phòng chống khai thác cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ.
Và vùng giáp danh giữa thành phố với các tỉnh, với kinh phí dự kiến khoảng 165 tỷ đồng.
Thành phố cũng nghiên cứu xây dựng nhà giàn kiểm soát các phương tiện thủy trên biển Cần Giờ để chống cát tặc.
Lãnh đạo thành phố cũng yêu cầu các lực lượng chức năng phải phối hợp đồng bộ hơn trong việc chống nạn khai thác cát lậu.
Chủ lực là bộ đội biên phòng cùng phối hợp với công an, nhưng mà các địa phương á, các đồng chí phải có một cái sự phối hợp hết sức đồng bộ.
Và mời Ủy ban nhân dân các cái địa phương lân cận chúng ta để có một cuộc hội nghị về cái vấn đề là phối hợp trong cái việc là đấu tranh ngăn chặn cái tình trạng đối với việc khai thác cát trái phép đối với vùng giáp ranh. Do nạn.
Chủ yếu diễn ra trên địa bàn giáp danh nên để chống cát tặc hiệu quả, thành phố Hồ Chí Minh sẽ không thể một mình xử lý.
Ủy ban nhân dân thành phố cho biết sẽ sớm ký quy chế phối hợp với các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Tiền Giang, Bình Dương, Tây Ninh về công tác phòng chống khai thác cát trái phép.